Công an huyện Tân Châu, tỉnh Tây Ninh cho biết vừa vận động thành công Nguyễn Văn Hết ra đầu thú về tội gây rối trật tự công cộng.
Trước đó vào ngày 12 tháng 2, do có mâu thuẫn nên nhóm của đối tượng Nguyễn Văn Hết và nhóm của đối tượng Lâm Tấn Thạnh hẹn nhau tại khu vực nhà của đối tượng Thạnh ở khu phố 3, thị trấn Tân Châu, huyện Tân Châu.
Tại đây các đối tượng đã sử dụng bom xăng tự chế, mã tấu để thanh toán lẫn nhau, làm một người bị thương phải đưa đi cấp cứu.
Công an huyện Tân Châu bắt giữ nhóm đối tượng này để điều tra xử lý về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Riêng đối tượng Nguyễn Văn Hết đã bỏ trốn khỏi nơi cư trú.
Đến ngày 23 tháng 10 năm 2022, hết ra cơ quan công an đầu thú.
Bản tin tiếp tục với những thông tin về truy nã tội phạm và những thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi sáng ngày hôm nay.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Đối tượng Trịnh Thị Thanh, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại số 2, lô B26, khu G5, phường Cát Bi, quận Hải An, thành phố Hải Phòng.
Cao 1m62 và có nốt ruồi ngay đầu lông mày phải.
Đối tượng Bùi Thị Dung sinh năm 1979.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 9, xã Thiên Hương, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Cao 1m58 và có sẹo chấm cách 1,5 cm trên sau cánh mũi trái.
Và đối tượng Đặng Minh Đức sinh năm 1986.
Hộ khẩu thường trú tại số 290 Thiên Lôi, phường Vĩnh Niệm, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Cao 1m64 và có nốt ruồi cách 1 cm trên sau mép phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý. Lệnh truy.
Nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.